Kính chào quý vị đang đến với bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là phần điểm qua những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình.
Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng xác nhận 4 thành viên của tổ chức này đã bị bắt.
Sau khi tấn công nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Vụ tấn công khủng bố xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall vào tối ngày 22 tháng 3.
Đã khiến 143 người thiệt mạng và 80 người bị thương.
Giới chức Nga đã bắt giữ 12 đối tượng tình nghi.
Trong đó có 8 đối tượng bị buộc các tội danh liên quan khủng bố vì vai trò trong vụ tấn công.
Theo truyền thông Nga, trong số 8 đối tượng tình nghi nêu trên,
Có 4 công dân Tajikistan, đây đều là những nghi phạm chính.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết công tác điều tra vụ tấn công khủng bố.
Đang được khẩn trương tiến hành và đạt nhiều tiến triển.
Trong một diễn biến liên quan, lực lượng an ninh Nga đã ngăn chặn các hoạt động khủng bố.
Của ba công dân đến từ một quốc gia Trung Á.
Các đối tượng này lên kế hoạch thực hiện hành động khủng bố.
Bằng cách kích nổ một thiết bị tại khu vực công cộng ở vùng Stavropol, miền nam của nước Nga.
Pháp đã đề nghị các đồng minh quốc tế cử hàng nghìn nhân viên an ninh.
Đến hỗ trợ bảo vệ Olympic Paris 2024 dự kiến sẽ bắt đầu vào tháng 7 tới.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh trọng trách đảm bảo an ninh cho Olympic Paris vô cùng căng thẳng.
Đối với lực lượng cảnh sát Pháp, đặc biệt sau vụ khủng bố làm hơn 140 người thiệt mạng tại Nga.
Bộ Nội vụ Pháp hồi đầu năm đã đề nghị 45 quốc gia điều động khoảng 2.000 người.
Gồm binh sĩ quân đội và cảnh sát để tăng cường năng lực bảo đảm an ninh cho Olympic Paris 2024.
Lực lượng này dự kiến bao gồm nhiều đơn vị cơ giới và kỵ binh. À urgence attentat, le plus haut niveau.
Cùng với các chuyên gia trong lĩnh vực chống giấy tờ giả, rà phá bom mìn, chống thiết bị không người lái. Suite à l'attaque terroriste à Oslo. D'après les services de renseignement,
Và điều khiển chó nghiệp vụ.
Olympic Paris 2024 sẽ diễn ra từ ngày 26 tháng 7 cho đến ngày 11 tháng 8.
Với sự tham gia của khoảng 14.500 vận động viên và chuyên gia thể thao.
Cùng với hàng triệu du khách từ khắp nơi trên thế giới.
Tình báo Mỹ và châu Âu đánh giá Thế vận hội tại Pháp là mục tiêu khủng bố số 1 hiện nay.
Pháp dự kiến triển khai 45.000 cảnh sát, 20.000 nhân viên an ninh tư nhân.
Và 15.000 binh sĩ quân đội mỗi ngày trong suốt 2 tuần diễn ra sự kiện.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã đồng ý cử đoàn đàm phán.
Tới Ai Cập và Qatar để nối lại các cuộc thảo luận.
về một lệnh ngừng bắn đáy

Cũng như trao đổi con tin với phong trào Hồi giáo Hamas tại dải Gaza.
Thông báo của văn phòng Thủ tướng Israel cho hay.
Sau khi trao đổi với lãnh đạo các cơ quan tình báo và an ninh.
Ông Netanyahu đã đồng ý cử các phái đoàn tới Doha và Cairo trong những ngày tới.
Hồi tuần trước, vòng đàm phán tại Doha, Qatar đã không đạt được bước đột phá nào.
Khi phái đoàn Israel rút về nước.
Để phản đối việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết.
Yêu cầu các bên ngừng bắn ngay lập tức tại Gaza.
Israel cũng hủy chuyến thăm của phái đoàn cấp cao tới Mỹ.
Tuy nhiên sau đó đã đề xuất nối lại vào thời điểm phù hợp.
Liên quan đến vấn đề nhân đạo ở giải Gaza.
Bộ Ngoại giao Israel tuyên bố.
Nước này cam kết tuân thủ luật pháp quốc tế.
Chấp hành phán quyết hôm 28 tháng 3 của Tòa án Công lý Quốc tế ICJ.
Kêu gọi Tel Aviv cho phép vận chuyển hàng viện trợ vào Gaza mà không bị cản trở.
Trong diễn biến liên quan, chính phủ Nhật Bản cho hay.
Sẽ nối lại viện trợ cho cơ quan cứu trợ người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc UNRWA.
Cơ quan điều phối gần như toàn bộ viện trợ cho Gaza.
Dự kiến UNRWA sẽ bắt đầu nhận được viện trợ từ nửa đầu tháng.
Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC đã công bố tầm nhìn chiến lược.
Dành cho an ninh khu vực, trong đó nêu bật sự đồng thuận.
Về quan điểm của các quốc gia thành viên trong vấn đề an ninh khu vực và quốc tế.
Tại hội nghị ngoại giao diễn ra ở thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út.
GCC nhất trí cho rằng an ninh của mỗi quốc gia thành viên đều có sự phụ thuộc lẫn nhau.
Nhất là trong bối cảnh bất ổn.
Đang diễn ra trong khu vực và trên thế giới.
Tầm nhìn chiến lược về an ninh khu vực của GCC không chỉ là cam kết chính trị.
Mà còn là trách nhiệm đạo đức hướng tới sự đoàn kết. وستكون هذه الرؤية
Thông báo nêu rõ an ninh chung của GCC là nền tảng để xây dựng niềm hy vọng. مرجعية متجددة.
Và ước mơ cho một tương lai tốt đẹp hơn.
GCC cho rằng đối thoại, hợp tác, phối hợp và tôn trọng các quan điểm khác nhau.
Là tấm khiên cơ bản và vững chắc để đối mặt với những thách thức.
GCC được thành lập vào năm 1981, có 6 quốc gia thành viên.
Bao gồm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Bahrain, Ả Rập Xê Út, Oman, Qatar và Kuwait.
Bộ Nội vụ Hàn Quốc vừa qua đã kiểm tra tất cả các điểm bỏ phiếu sớm trên toàn quốc.
Được chuẩn bị cho cuộc bầu cử quốc hội vào ngày 10 tháng 4 tới.
Theo đó phát hiện nhiều camera theo dõi tại 26 cơ sở, bao gồm cả thủ đô Seoul.
Cuộc kiểm tra diễn ra một ngày sau khi cảnh sát bắt giữ một youtuber ở độ tuổi 40.
Vì nghi ngờ lắp đặt camera quay lén.
Tại các điểm bỏ phiếu sớm ở hai thành phố là Incheon và Yangsan.
Theo khai báo của YouTuber này, cảnh sát đã tìm thấy camera quay lén tại 5 nhà ga ở phía tây Seoul và 4 nhà ga ở Yangsan.
Sau vụ việc, nhà chức trách Hàn Quốc đã kiểm tra gần 3.600 điểm bỏ phiếu trên toàn quốc.
Và phát hiện 26 cơ sở bị gắn camera quay lén.
Tất cả đều được định vị để ghi lại những hình ảnh bên trong các điểm bỏ phiếu.
Hiện YouTuber nói trên đang bị thẩm vấn về tội xâm nhập bất hợp pháp và vi phạm đạo luật bảo vệ bí mật liên lạc.
Vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra.
Hành tinh của chúng ta đang ngập trong rác thải.
Đây là lời mở đầu của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres trong thông điệp nhân ngày quốc tế không rác thải 30 tháng 3 năm nay.
Lời cảnh tỉnh mạnh mẽ này không chỉ phản ánh thực trạng đáng lo ngại hiện tại của hành tinh xanh.
Là rác thải đang trở thành gánh nặng khổng lồ đối với trái đất.
Mà còn nêu bật sự cấp thiết về hành động để tăng cường quản lý khủng hoảng.
Các dữ liệu công bố cho thấy thế giới đang chứng kiến cuộc khủng hoảng nghiêm trọng về rác thải.
Mỗi năm các hộ gia đình, doanh nghiệp nhỏ và nhà cung cấp dịch vụ công cộng.
Tạo ra từ 2,1 đến 2,3 tỷ tấn chất thải rắn đô thị.
Từ bao bì và đồ điện tử đến nhựa và thực phẩm.
Tuy nhiên, các dịch vụ quản lý chất thải toàn cầu không được trang bị đầy đủ để giải quyết vấn đề này.
Với 2,7 tỷ người không được tiếp cận với dịch vụ thu gom chất thải rắn.
Và chỉ 61-62% chất thải rắn đô thị được xử lý.
Ở các nước thu nhập thấp, tình hình thậm chí còn tồi tệ hơn.
Ước tính có khoảng 90% lượng rác thải không được xử lý đúng cách.
Ô nhiễm chất thải đe dọa đáng kể đến sức khỏe con người, sự thịnh vượng kinh tế.
Và làm trầm trọng thêm bộ ba cuộc khủng hoảng của hành tinh.
Gồm biến đổi khí hậu, mất đa dạng sinh học và ô nhiễm môi trường.
Ngày Quốc tế không rác thải năm nay nhấn mạnh nhu cầu cấp thiết.
Phải tăng cường quản lý chất thải trên toàn cầu.
Và tầm quan trọng của các hoạt động sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng kêu gọi thế giới đoàn kết.
Và nỗ lực đạt được một hiệp ước mang tính ràng buộc về mặt pháp lý.
Nhằm chấm dứt ô nhiễm nhựa để kết thúc vòng đời của rác thải một lần và mãi mãi.
Chính phủ Nhật Bản đã bổ sung 4 ngành mới vào chương trình thị thực lao động nước ngoài.
Có tay nghề với thời hạn thị thực lên tới 5 năm.
Quyết định này nhằm thu hút thêm lao động nước ngoài.
Nhằm giải quyết tình trạng thiếu hụt lao động trong nước.
Giúp tăng số lượng các ngành đủ điều kiện.
Được cấp thị thực lao động có kỹ năng đặc định loại 1 lên 16 ngành.
Đây là lần đầu tiên kể từ khi hệ thống này được triển khai vào năm 2000.
Chính phủ Nhật Bản cho phép mở rộng số lượng ngành nghề.
Trong thị thực lao động nước ngoài tay nghề đặc định loại 1.
Bao gồm vận tải đường bộ và đường sắt, cũng như lĩnh vực lâm nghiệp và gỗ.
Chính phủ Nhật Bản có kế hoạch tiếp nhận tới 820.000 người nước ngoài.
Theo thị thực lao động có tay nghề trong 5 năm tài chính tiếp theo.
Kể từ tháng 4 tới.
Nhiều hơn gấp đôi con số ước tính được chấp nhận trong 5 năm.
Tính đến năm tài chính 2023 kết thúc vào tháng 3.
Sau khi lấy ý kiến công chúng về cải cách.
Chính phủ sẽ sửa đổi các quy định liên quan.
Bao gồm các sắc lệnh của Bộ Tư pháp.
Để bắt đầu tiếp nhận người nước ngoài có tay nghề cao.
Trong bốn lĩnh vực nói trên.
Thưa quý vị, lễ Phục sinh năm nay sẽ rơi vào ngày mai 31 tháng 3.
Đây là một trong những ngày lễ quan trọng nhất trong năm của người theo đạo Thiên Chúa.
Và một nét phong tục của dịp lễ Phục sinh là tặng nhau những quả trứng được trang trí họa tiết mang biểu tượng.
Khi về nghỉ dưỡng, họ mua trứng về làm quà cho bạn bè ở nơi họ đang sống.
Vì khi ai đó tặng bạn một quả trứng và bạn đặt nó vào tủ kính.
Mỗi lần nhìn vào, bạn lại nhớ đến người đó, người đã đưa nó cho bạn.
Và những quả trứng này có thể tồn tại hàng trăm năm.
Người thợ rèn lão luyện của Bosnia tự hào khi chia sẻ kinh nghiệm hơn 40 năm trong nghề.
Với những tác phẩm được đưa tới nhiều nơi trên thế giới.
Ông và những người làm nghề khác vẫn đang cố gắng duy trì truyền thống ở Kresevo.
Đồng thời đưa ra nhiều lựa chọn về đồ trang trí cao cấp gắn trên trứng phục sinh.
Như biểu tượng thánh giá, hoa hay các câu lạc bộ bóng đá nổi tiếng.